Sáng ngày 19 tháng 8, hơn 1,5 triệu học sinh thành phố Hồ Chí Minh đã hân hoan bước vào năm học 2019-2020 sớm hơn 2 tuần.
Theo với quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo. Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Năm học này theo quy định của thành phố, các em học sinh từ bậc tiểu học đến trung học phổ thông.
Đã bước vào năm học mới từ ngày 20 tháng 8, sớm hơn 2 tuần theo với quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Còn bậc mầm non sẽ bước vào năm học mới từ ngày 5 tháng 9.
Trong đó tuần học đầu tiên, học sinh tiểu học sẽ học một buổi, học sinh trung học cơ sở.
Và trung học phổ thông thực hiện học ngày hai buổi.
Trong buổi học đầu tiên của năm học mới thì em cảm thấy rất là vui bởi vì được gặp lại rất nhiều thầy cô.
Em sẽ lấy đây là nguồn động lực để em cố gắng học tập tốt trong năm học mới.
Mặc dù là trong những ngày đầu bước vào năm học mới, nhưng các trường học trên địa bàn thành phố.
Đã chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất học tập và nơi ăn nghỉ cho các em.
Đồng thời, ngành giáo dục thành phố cũng tập trung để đổi mới phương pháp dạy và học.
Chú trọng hướng dẫn cho học sinh phương pháp tự học, tự nghiên cứu phương pháp học và làm việc theo nhóm.